Liên quan đến sự cố y khoa gây hậu quả rất nghiêm trọng vào hôm ngày 29 tháng 5, khiến 8 bệnh nhân chạy thận tử vong.
Hôm qua ngày 9 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Hòa Bình đã công bố quyết định cách chức đối với ông Trương Quý Dương.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình do không hoàn thành nhiệm vụ quản lý điều hành.
Căn cứ vào thông báo số 300 ngày 8 tháng 8 năm 2017 của Ban cán sự Đảng Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình.
Về việc xử lý cán bộ lãnh đạo sau sự cố y khoa tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình ngày 29 tháng 5 năm 2000.
Cũng như kết quả cuộc họp Hội đồng kỷ luật ngày 21 tháng 7 năm 2017.
Sở Y tế tỉnh Hòa Bình quyết định thi hành kỷ luật hình thức cách chức đối với ông Trương Quý Dương.
Giám đốc Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình.
Thời gian thi hành kỷ luật kể từ ngày 9 tháng 8 năm 2017 đến hết ngày 9 tháng 8 năm 2018.
Trước đó, ông Trương Quý Dương đã bị tạm đình chỉ công tác hai lần.
Để phục vụ điều tra về nguyên nhân gây tai biến y khoa nêu trên.
Trong ngày 9 tháng 8, Sở Y tế tỉnh Hòa Bình cũng công bố quyết định giao ông Quách Thiên Tường.
Phó Giám đốc thường trực Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hòa Bình, phụ trách bệnh viện này.